Công nghệ thì nó đâu đó thì nó khoảng 400 ngàn người. Nhưng mà chúng ta chưa sử dụng hết được cái số này. Nằm trong chuỗi sự kiện của chương trình, lãnh đạo cao cấp của nhà nước và chính phủ sẽ có cuộc gặp gỡ 100 người Việt trẻ từ nước ngoài về Việt Nam.
Cùng với đó là các cuộc giao lưu trao đổi với các bộ ngành địa phương, cộng đồng khởi nghiệp và doanh nghiệp lớn trong nước. Thưa quý vị và các bạn, hỗ trợ doanh nghiệp là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của công tác ngoại giao kinh tế. Bộ Ngoại giao luôn xác định các cơ quan đại diện cần chú trọng đóng góp.
Các thành viên trong tổ hợp tác đều khẳng định mô hình liên kết chăn nuôi an toàn sinh học mang lại hiệu quả kinh tế cao, bởi một năm có thể nuôi được ba lứa và đầu ra của sản phẩm luôn được ổn định.
Ngoài ra, chăn nuôi theo hướng an toàn sinh học giảm được mùi hôi trong khu vực chăn nuôi, hạn chế ô nhiễm môi trường nhờ nguồn thức ăn là cám thảo dược sinh học.
Nếu mà nuôi truyền thống thì kể cả một con cũng mất một nhân lực lao động đi chăn.
Nhưng mà bây giờ nuôi theo hình thức vỗ béo nhốt chuồng này thì là nó một.
Nhân công có thể nuôi được chục con, thế là nó giảm về vấn đề là nhân công lao động và hai nó rút ngắn được cái thời gian chăn nuôi thì chúng tôi là xoay vòng vốn nó cũng nhanh.
Thực hiện mô hình liên kết, Hợp tác xã Nông nghiệp Công nghệ cao Tiến Thành Tuyên Quang đã ký hợp đồng với 15 hợp tác xã và tổ hợp tác cung ứng trên 400 con trâu bò thịt nuôi vỗ béo.
Đồng thời cam kết chính sách cung ứng thức ăn chăn nuôi đầu vào và tiêu thụ toàn bộ sản phẩm vật nuôi sau khi kết thúc thời gian chăn nuôi.
Với giá mua bằng với giá bán con giống đầu vào. Đối với người chăn nuôi, ngoài sử dụng cám thảo dược sinh học, còn phải sử dụng thêm thức ăn tự nhiên như cỏ voi, ngọn lá mía, cám ngô, cám sát, vỏ đỗ xanh, bã bia, đảm bảo sản phẩm khi xuất bán không có dư lượng thuốc kháng sinh, không có hormone tăng trưởng.
Trong chăn nuôi thì nếu chúng ta thực hiện được cái liên kết chuỗi thì nó có một cái lợi thế cho các cái doanh nghiệp cũng như là các cái hộ thực hiện cái chuỗi liên kết, có một cái lợi ích rất là lớn ở chỗ.
Nó ổn định về đầu ra và doanh nghiệp cũng cần có những sản phẩm theo đúng yêu cầu, theo đúng cái điều kiện mình đề ra thì mình sẽ thực hiện được theo đúng quy chế đấy thì mình sẽ có một chất lượng sản phẩm tốt.
Và người dân thì đặc biệt người ta có lợi là người ta sẽ rất là yên tâm về đầu ra.
Tỉnh Tuyên Quang hiện có trên 140.000 con trâu bò, tuy nhiên đa số người dân vẫn chăn nuôi theo phương pháp truyền thống và luôn bị động trước sự lên xuống của giá cả thị trường.
Hình thức liên kết chăn nuôi châu bò an toàn sinh học sẽ là một trong những giải pháp thiết thực giúp người chăn nuôi ở tỉnh miền núi Tuyên Quang nâng cao hiệu quả trong chăn nuôi, tăng thu nhập, góp phần xóa đói, giảm nghèo.
Mai Châu là một huyện miền núi của tỉnh Hòa Bình, với trên 90% là đồng bào dân tộc thiểu số, đời sống chủ yếu dựa vào nông nghiệp.
Với mùa vụ bấp bênh nên số hộ nghèo còn cao.
Nhưng những năm gần đây, cuộc sống của người dân đã dần khởi sắc do những mô hình tạo việc làm cho người phụ.
Nữ dân tộc thiểu số.
Chị Chủ tịch Hội Phụ nữ Hà Thị Yên dẫn chúng tôi đến cơ sở bảo trợ xã hội Thuận Hòa nằm ở xã Trường Châu của huyện Mai Châu.
Đây không chỉ là cơ sở đào tạo nghề miễn phí cho phụ nữ dân tộc nghèo, mà đây còn là nơi tạo việc làm và có thu nhập ổn định cho những phụ nữ khuyết tật người dân tộc thiểu số.
Tôi là người khuyết tật và khi vào đây làm thì được tạo điều kiện là ăn uống.
Ngủ nghỉ miễn phí.
Mô hình này rất là phù hợp để tạo điều kiện cho những người có hoàn cảnh chúng tôi có cuộc sống tốt hơn.
Ở đây thì cơ sở này nó cái thuận lợi của nó thì nó cũng không căn ke về thời gian.
Bởi vì thời gian mình làm ruộng xong rồi, lúc nhàn rỗi thì mình quay lại đây làm.
Thu nhập ở đây thì nó cũng ổn định.
Nếu mà mình được tham gia đầy đủ các ngày trong tháng.
Thì một ngày mình cũng làm được khoảng 100.000 đồng.

Mời những người người ta biết kiểu là thiết kế.
Những cái mẫu mã sản phẩm như các chị thấy ở đây này.
Về để cho chị em sản xuất ra những cái mặt hàng là phù hợp với thị hiếu của khách hàng.
Đây là căn nhà sàn khang trang do chị Vì Thị Mai làm chủ.
Đã hơn 10 năm nay, nhờ chính sách hỗ trợ và vận động xây dựng mô hình du lịch cộng đồng của huyện.
Chị đã tham gia các khóa đào tạo ngắn hạn và mạnh dạn thuyết phục gia đình.
Sửa chữa, bài trí lại nhà cửa cho khách du lịch đến tham quan, nghỉ ngơi.

Định hướng đào tạo nghề phù hợp cho phụ nữ đang được huyện Mai Châu.
Coi là một nhiệm vụ vừa mang tính cấp bách, vừa mang tính thường xuyên và lâu dài.
Đây là những bước đi đúng đắn giúp những người phụ nữ nghèo tại Mai Châu có cơ hội thoát nghèo.
Vươn lên làm giàu, khẳng định vị thế của mình trong xã hội.
Thưa quý vị, trong hai ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 8 tại Hà Nội.
Đã diễn ra chương trình Hòa nhạc Toyota 2018 dành cho công chúng yêu nhạc cổ điển Việt Nam.
Qua đó góp phần mang dòng nhạc Hàn Lâm này đến gần hơn với công chúng.
Những âm thanh mang màu sắc cổ điển, giai điệu cuốn hút đầy đam mê trong tác phẩm Double Concerto.
Của nhà soạn nhạc người Đức Johannes Brahms, hay những giai điệu nhẹ nhàng vui tươi.
Trong bản giao hưởng số 7 của Beethoven đã đem lại một buổi diễn đặc biệt ấn tượng với khán giả thủ đô.
Chương trình có sự tham gia của các nghệ sĩ trong dàn nhạc giao hưởng Việt Nam.
Nghệ sĩ violon Bùi Công Duy, nghệ sĩ solo cello Gran Siho.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng người Nhật Bản Honna Tetsuji.
Đặc biệt trong chương trình năm nay còn có sự tham gia của nghệ sĩ cello Grant Ho.
Là người Mỹ gốc Đài Loan, cô đã từng tốt nghiệp cử nhân âm nhạc của trường Đại học Bắc Texas, Mỹ.
Và là thạc sĩ chuyên ngành âm nhạc của trường âm nhạc Manhattan.
Tham gia chương trình này, cô biểu diễn cùng với nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy.
Nghệ sĩ violon tài năng của Việt Nam.
Là bản giao hưởng số 7 của Beethoven. Đây là một trong những tác phẩm nổi tiếng nhất của ông và có rất nhiều người yêu thích tác phẩm này. Giai điệu bản nhạc tạo sự hứng khởi cho người nghe và thông qua tác phẩm này cũng thể hiện được sự phát triển của dàn nhạc giao hưởng. Ngoài ra, tác phẩm thứ hai tôi chọn biểu diễn trong đêm nhạc này là của nhà soạn nhạc Brahms, bản concerto cho hai nhạc cụ violon và cello.
Lý do tôi chọn là nghệ sĩ Bùi Công Duy là một trong những nghệ sĩ tài năng nhất của Việt Nam.
Bên cạnh đó, Grace Ho là một nghệ sĩ sống ở Mỹ gốc Đài Loan.
Cách đây một vài năm, cô ấy cũng đã tới Việt Nam và tham gia biểu diễn một số chương trình.
Cô ấy là một nghệ sĩ tài năng và nổi tiếng.
Đó là lý do tôi chọn bản nhạc Double Concerto cho hai nghệ sĩ biểu diễn.
được tổ chức thường niên từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy đến nay

Chương trình đã thu hút sự quan tâm của nhiều công chúng yêu nhạc cổ điển Việt Nam.
Đồng thời toàn bộ số tiền bán vé sẽ được sử dụng để đóng góp cho chương trình học bổng Toyota.
Hỗ trợ tài năng trẻ âm nhạc Việt Nam.
Sau khi kết thúc tại Hà Nội, chương trình sẽ tiếp tục được biểu diễn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 14 tháng 8 tới đây.
Thưa quý vị, cách đây 50 năm, vào đêm ngày 13 tháng 8 năm 1968.
Khi tuyến giao thông huyết mạch quốc lộ 1A bị địch chia cắt.
Người dân làng Hạ Lội thuộc xã Tiến Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh đã tự nguyện.
Dỡ bỏ 130 ngôi nhà để lấy gỗ lát đường cho xe qua.
50 năm qua, câu chuyện hào hùng ấy vẫn luôn khắc sâu trong trái tim nhiều thế hệ người dân ở mảnh đất này.
Năm nay đã ngoài 85 tuổi, nhưng khi nhắc về sự kiện của 50 năm trước tại làng Hạ Lội.
ông trần đình trọng nguyên chủ tịch xã tiến lộc giai đoạn một nghìn chín trăm sáu mươi năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Vẫn nhớ như in giây phút.
Cả dân làng thần tốc dỡ nhà làm đường, làm cầu để xe chi viện ra tiền tuyến.
Vào thời điểm ác liệt nhất của cuộc chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
Tuyến quốc lộ 1A đi qua xã Tiến Lộc, quãng từ cầu Thượng Gia đến cầu Già.
Bị bom Mỹ đánh trúng tim đường, đứt đoạn.
Mất miền Nam thì mất nước, mà mất nước thì nhà không còn.
Mà nếu chiến tranh mà kéo dài mà ta mà không thắng được Mỹ á.
Thì rồi nhà ta nó tan nát rồi.
Trước yêu cầu của chiến trường.
Khẩu hiệu xe chưa qua, nhà không tiếc.
ngay trong đêm mười ba tháng tám năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Người dân làng Hạ Lội đã tự nguyện tháo rỡ nhà cửa.
Để lấy mặt bằng và vật liệu lót đường cho xe qua.
Ngay trong đêm đã có 130 ngôi nhà, 4 nhà thờ họ.
Hai kho hợp tác được dỡ xuống để lát đường cho xe qua.
Có những người như cụ Kiên đã vận động con cháu sẵn sàng dỡ nhà.
Hay bà Trí hiến cả cỗ quan tài hậu sự của mình.
Giây phút đường thông, chiếc xe đầu tiên có thể chạy qua.
Nhân dân nhảy lên hò reo vui sướng.
Tên làng K130 đã được tỉnh ủy Hà Tĩnh.
Ban An toàn giao thông tỉnh quyết định đặt cho làng Hạ Lội sau sự kiện đó.
Huyền thoại về làng K130 đã trở thành một trong những mốc son trói lọi.
Của nhân dân Hà Tĩnh trong cuộc kháng chiến thần thánh của dân tộc.
Khẳng định một cái giá trị về tính nhân văn.
Mà đặc biệt là chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Và cái điều quan trọng nhất đó là khi lòng dân đã thuận.
Thì cái việc gì nó cũng tạo sức mạnh.
Về làng K130 hôm nay.
Người ta được chứng kiến sự thay da đổi thịt từng ngày.
Những ngôi nhà khang trang kiên cố, hàng rào xanh.
Được thay thế những ngôi nhà phải tháo lát đường năm xưa.
Hưởng ứng phong trào xây dựng nông thôn mới.
Nhiều hộ dân đã tự nguyện hiến đất của gia đình để làm đường giao thông.
Cuộc sống đang hồi sinh nơi mảnh đất huyền thoại này.
Tiến Lộc đã về đích nông thôn mới trước 2 năm. Từ đó đến nay thì tiếp tục chúng tôi là xây dựng, củng cố và nâng cao các tiêu chí để sau khi đạt được nông thôn mới rồi thì chúng tôi tiếp tục là tiến tới xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu. Năm 2006, di tích lịch sử làng K130 đã được xếp hạng là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Ngày mười tháng 8 vừa qua, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã thống nhất việc lập dự án đầu tư.
Tu bổ, tôn tạo di tích lịch sử làng K130, xã Tiến Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Để bảo tồn và phát huy giá trị di tích.
Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản đề nghị Mỹ miễn trừ áp thuế xe hơi.
Monsanto khẳng định thuốc diệt cỏ an toàn sau phán quyết bồi thường 289 triệu đô la Mỹ.
Tại vòng đàm phán thương mại cấp bộ trưởng đầu tiên tại Washington.
Bộ trưởng Chính sách Kinh tế và Tài chính Nhật Bản.
Toshimitsu Motegi đã đề nghị Mỹ miễn trừ Nhật Bản khỏi kế hoạch áp thuế nhập khẩu cao.
Đối với xe hơi và phụ tùng xe hơi.
Theo Bộ trưởng Chính sách Kinh tế và Tài chính Nhật Bản Toshimitsu Motegi.
Nhật Bản và Mỹ, bảo đảm xây dựng lòng tin trong chính sách thương mại là điều tuyệt đối cần thiết.
Do đó, ông kêu gọi chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump không áp thuế nhập khẩu bổ sung.
Lên tới 25% đối với mặt hàng xe hơi và phụ tùng xe hơi của Nhật Bản.
Vòng đàm phán tiếp theo dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 9 tới.
Bộ trưởng Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản Hiroshige Seko cảnh báo.
Việc Mỹ áp thuế nhập khẩu ô tô 25% có thể gây hỗn loạn cho thị trường thế giới.
Mỹ hiện là thị trường ô tô lớn nhất của các hãng xe hơi Nhật Bản.
Và các hãng này đang có xu hướng chuyển dây chuyền sản xuất về trong nước.

Trận động đất mạnh liên tiếp gần đây tại đảo Lombok của Indonesia.
Đã khiến cho hòn đảo này nhô cao thêm 25 cm.
Trong khi đó, tại bang California của Mỹ, 21.000 người đã phải đi sơ tán.
Do giặc lửa hoành hành và chất lượng không khí sụt giảm nghiêm trọng.
Vì khói bụi từ các đám cháy.
Sử dụng những hình ảnh từ vệ tinh về đảo Lombok trong những ngày sau trận động đất.
Mạnh 6,9 độ Richter hôm 5 tháng 8 vừa qua, các nhà khoa học thuộc.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA và Viện Nghiên cứu Công nghệ California.
Đã phác thảo lên sơ đồ về sự thay đổi bề mặt của hòn đảo.
Theo đó, ở khu vực phía tây bắc Lombok, gần tâm chấn của trận động đất.
Mặt đất đã được nâng lên cao 25 cm, trong khi một vài khu vực lún sâu từ 5 đến 15 cm.
Chỉ trong gần một tuần, đảo du lịch Lombok đã hứng chịu tới 3 trận động đất mạnh.
Cùng hơn 500 dư chấn, khiến gần 350 người thiệt mạng và hàng trăm nghìn người mất nhà ở.
Sau gần một tháng xảy ra cháy rừng, các hình ảnh từ vệ tinh cho thấy khói đang lan rộng.
Sang vùng đồng bằng Bắc Mỹ cũng như miền Tây và miền Trung Canada.
Bang California đang cùng lúc vật lộn với 17 vụ cháy rừng trên diện rộng.
Gây thiệt hại lớn về người và tài sản. 21.000 người đã phải đi sơ tán.
Các chiến dịch kiểm soát cháy rừng đang gặp nhiều trở ngại do thời tiết nóng bức và gió mạnh.
Riêng đám cháy K đã.
Trở thành đám cháy gây thương vong nhiều thứ ba trong lịch sử bang California.
Cướp đi sinh mạng của 8 người, thiêu rụi hơn 73.000 hecta rừng và phá hủy hơn 1.600 công trình kiến trúc.
Ngay sau khi tòa án Mỹ ra phán quyết yêu cầu công ty hóa chất nông nghiệp Monsanto phải bồi thường 200
Triệu đô la Mỹ vì sản phẩm thuốc diệt cỏ của công ty này có thể gây ung thư.
Tập đoàn dược phẩm và hóa chất nổi tiếng Bayer của Đức, công ty mẹ của Monsanto.
Khẳng định sản phẩm thuốc diệt cỏ này là an toàn.
Các thành viên bồi thẩm đoàn tại bang California của Mỹ nhất trí rằng công ty Monsanto đã cố tình phạm luật.
Trong khi thuốc diệt cỏ Roundup và loại chuyên biệt Ranger Pro về cơ bản đã gây ra tình trạng bệnh của ông Dwayne Johnson.
Một người chăm sóc sân vườn.
Tuy nhiên, công ty mẹ Bayer cho rằng chất diệt cỏ glyphosate là an toàn và không gây ung thư.
Đây là vụ kiện đầu tiên cáo buộc sản.
Phẩm của Monsanto gây ung thư ở Mỹ, song cũng báo hiệu một làn sóng khiếu kiện tương tự.
Tập đoàn Monsanto cũng là một trong những nhà cung cấp chất độc da cam được không quân Mỹ sử dụng đánh phá tại Việt Nam.
Ở Việt Nam có khoảng 4,8 triệu nạn nhân của chất độc này.
Năm 2009, một tòa án quốc tế được thiết lập tại Paris để giải quyết vấn đề.
Liên quan đến chất độc da cam và nạn nhân Việt Nam, nhưng cả chính phủ Mỹ lẫn Monsanto đều từ chối xuất hiện.
Số phận của xe Uber tại thành phố New York, Mỹ đang là một dấu hỏi lớn khi mà thành phố này đang áp dụng những quy định mới.
Nhằm kiểm soát sự bùng nổ của các dịch vụ gọi xe như Uber hay Lyft.
Những chiếc xe taxi vàng này là một trong những biểu tượng lâu đời của New York.
Có thời điểm phù hiệu taxi vàng có giá trị 1 triệu đô la Mỹ thì nay giá trị ấy chỉ còn 200.000 đô la.
Nguyên nhân của sự sụt giảm này là sự bùng nổ của taxi công nghệ.
Mà ở New York chủ yếu là Uber và Lyft.
Mới đây, Hội đồng thành phố New York đã thông qua gói dự luật ngừng cấp phép mới cho Uber trong vòng một năm.
Đồng thời ấn định mức lương tối thiểu cho tài xế là 17,5 đô la Mỹ một giờ, tăng 25% so với trước đây.
Luật mới được thông qua trong bối cảnh dịch vụ đi xe chung gây áp lực lên giá cước của các hãng xe truyền thống.
Và ảnh hưởng nặng nề đến thu nhập của tài xế.
Tình hình nghiêm trọng đến nỗi ít nhất 6 người đã tự tử trong nửa đầu năm 2015.
Công ty Uber được giới đầu tư định giá là 70 tỷ đô la, đạt doanh thu 7 tỷ đô la trong năm ngoái.
Song phải chịu khoản lỗ dòng là 4,5 tỷ đô la.